Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ba đối tượng cướp giật tài sản trên địa bàn huyện và khu vực lân cận.
Nhóm đối tượng bị lực lượng công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An bắt giữ bao gồm Phan Doãn Hải, sinh năm 1988, Phan Văn Dương, sinh năm 1998, Phan Văn Dũng, sinh năm 1988, đều trú tại thị trấn huyện Yên Thành, đã có hành vi gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn trong thời gian qua.
Qua quá trình điều tra và xác minh, công an huyện Yên Thành đã bắt ba đối tượng trên, hai đối tượng còn lại là Nguyễn Công Hậu và Phan Trọng Hoa đã bỏ trốn khỏi địa bàn. Hiện công an huyện đang phối hợp truy bắt.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 8 vụ cướp giật điện thoại và dây chuyền vàng. Công an đã thu giữ 3 chiếc điện thoại di động, một chiếc xe máy và một số tang vật liên quan và hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.